Cảm ơn quý vị và các bạn đã lựa chọn theo dõi Sức khỏe 365 phát sóng hàng ngày trên INTV với sự đồng hành của Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh.
Thưa quý vị và các bạn, u tuyến giáp là một bệnh lý rất thường gặp. Tuy nhiên, hơn 90% các u tuyến giáp được phát hiện là tổn thương lành tính và chỉ 4 đến 6,5% là ung thư.
Một trong những băn khoăn của người bệnh là trong trường hợp nào thì nên phẫu thuật cắt toàn bộ tuyến giáp. Sau phẫu thuật cần lưu ý gì trong chế độ sinh hoạt giúp người bệnh khỏe mạnh, tránh tái phát?
Nội dung cụ thể sẽ có trong chuyên mục Sức khỏe 365 ngày hôm nay. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Đầu tiên xin được cảm ơn bác sĩ đã dành thời gian cho chương trình Sức khỏe 365 ngày hôm nay.
Vâng, thưa bác sĩ, hiện nay thì ghi nhận rất nhiều người bệnh mắc các bệnh liên quan.
U tuyến giáp. Vậy bác sĩ có thể chia sẻ u tuyến giáp gồm những thể nào ạ?
Nói về u tuyến giáp thì người ta sẽ chia làm hai thể là thể lành tính và thể ác tính.
Lành tính thì người ta có thể một cái u dạng đặc hoặc là dạng nang.
Còn ác tính hay là người ta gọi là ung thư tuyến giáp thì người ta sẽ chia ra nhiều thể.
Chia nhiều thể theo cái giải phẫu bệnh mà bệnh nhân sẽ được chọc để làm tế bào học.

Tuyến giáp thể nhú, còn lại có cái thể khác chiếm khoảng 25%. Vậy trong trường hợp nào thì người bệnh nên phẫu thuật cắt bỏ toàn bộ u tuyến giáp thưa bác?
Về phẫu thuật u tuyến giáp thì ngày nay người ta có nhiều phương pháp điều trị.
Phẫu thuật chỉ là một trong phương pháp điều trị thôi.
Người ta chỉ cắt toàn bộ tuyến giáp trong những ung thư tuyến giáp.
Tuy nhiên, ung thư tuyến giáp thì cũng tùy theo giai đoạn, những cái giai đoạn mà nó có xâm lấn.
Vỏ hoặc di căn hạch.
Thì lúc đấy mình mới có cái chỉ định cắt toàn bộ tuyến giáp.
Vậy sau phẫu thuật bao lâu thì người bệnh có thể trở lại sinh hoạt bình thường? Trong sau phẫu thuật thì phẫu thuật tuyến.
sau phẫu thuật thì phẫu thuật ưu tuyến giáp cũng là một phẫu thuật giống các phẫu thuật cơ quan khác
Cũng phải có thời gian phục hồi.
Đặc biệt tuyến giáp trên nằm vùng cổ liên quan đến thẩm mỹ.
Và trong quá trình phẫu thuật tuyến giáp thì nó có liên quan đến thần kinh.
Cái thần kinh quặt ngược là thanh quản là cái thần kinh mà để chúng ta nói này, cái tiếng nói này, rồi chúng ta nuốt nó không bị sặc này.
Thì do cái thần kinh lồng ngực chỉ huy.
Cộng với cái tuyến cận giáp là cái tuyến nó nằm rất sát tuyến giáp.
Nó gây đó là cái để mà tổng hợp cái canxi cho cơ thể.
Nếu trong phẫu thuật mà sau không có những biến chứng của tổn thương các cơ quan như là thần kinh quặt ngược hay thần kinh cận giáp.
Thì bệnh nhân chỉ mất 2 tuần là có thể quay lại cuộc sống bình thường.
Còn nếu như chẳng may cho phẫu xong.
Phẫu thuật mà có những cái biến chứng liên quan đến cái tổn thương của cột ngược hay là viêm cận giáp.
Thì cái thời gian quay trở lại với cuộc sống sinh hoạt bình thường.
Nó sẽ phụ thuộc vào thời gian điều trị những cái biến chứng mà sau phẫu thuật có thể mắc phải.
Cần lưu ý gì trong chế độ sinh hoạt giúp người bệnh khỏe mạnh, tránh tái phát u sau phẫu thuật thưa bác sĩ?
Về phẫu thuật thì chúng ta đang nói về cái phẫu thuật cắt toàn bộ tuyến giáp trong ung thư tuyến giáp.
Trong ung thư tuyến giáp khi đã phẫu thuật thì người ta sẽ chia ra hai vấn đề là phẫu thuật bảo tồn thùy không không tổn thương.
Tuyến giáp nó có hai thùy.
Thì nếu như ung thư nó nằm ở thùy nào giai đoạn sớm thì ta cắt thùy đấy cộng cái hạch bên đấy.
Thì cái thời gian mà phải theo dõi, phải đề phòng cái biến chứng thì rất là phải rất là liên tục.
Thông thường sau mổ khi bệnh nhân ổn định ra viện.
Thì bác sĩ sẽ hẹn khám lần đầu tiên.
Sau khoảng 10 ngày.
Sau đó là tùy theo cái diễn biến và tùy theo cái cách thức phẫu thuật.
Mà có hẹn bệnh nhân là có thể khám định kỳ hàng tháng hoặc 3 tháng hoặc 6 tháng.
Với những cắt toàn bộ tuyến giáp mà trong ung thư.
Nếu như bệnh nhân mà lại còn phải điều trị tiếp tục bằng iốt phóng xạ.
Thì cái đấy thì khi mà bệnh nhân mà về ngoại khoa, về sau phẫu thuật mà ổn định.
Thì phải đi uống phóng xạ. Thông thường cắt toàn bộ tuyến giáp.

mình đã cắt tổng bộ mất rồi
bác xin cảm ơn bác sĩ với những chia sẻ vừa rồi
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại vào khung giờ này ngày mai.